Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, một số tài khoản mạng xã hội lan truyền thông tin.
Có cá nhân đứng đầu doanh nghiệp có ảnh hưởng nhất định đối với thị trường chứng khoán.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp lớn bị áp dụng một số biện pháp ngăn chặn theo quy định của pháp luật.
Thông tin với báo chí, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an khẳng định.
Những thông tin trên là tin đồn thất thiệt, không chính xác.
Hiện các cục nghiệp vụ của Bộ Công an đang tiến hành xác minh làm rõ.
Người có hành vi tung tin đồn thất thiệt để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đề nghị mọi người dân không tin, không nghe, không lan truyền các thông tin thất thiệt.
Tiếp nhận các thông tin chính thống từ cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Thông tin đáng chú ý liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ hành hạ dẫn đến tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tòa án nhân dân tp hcm.
Đã quyết định đưa vụ án ra xét xử công khai vào lúc 8 giờ ngày 21 tháng 7 tới đây.
Bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê Gia Lai.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố về các tội giết người và hành hạ người khác.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái, chú quận 1, tp hcm.
Người tình của Trang, cha ruột của bé gái.
Bị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Ngày 27 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh quyết định xét xử kín vụ án.
Tuy nhiên, gia đình cháu bé, các luật sư bào chữa.
Tham gia bảo vệ quyền và lợi ích cho nạn nhân.
Cũng như dư luận cho rằng việc xử kín là không cần thiết.
Phải xử công khai nhằm mục đích răn đe, phòng ngừa tội phạm nói chung.
Theo Viện Kiểm sát, hành vi của Trang và Thái gây bất bình trong nhân dân.
Bị dư luận xã hội lên án, cần phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Sau 2 ngày nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã tuyên án đối với 10 bị cáo về tội chống người thi hành.
Công vụ xảy ra tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Theo cáo trạng vào tối ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Nhận được tin báo tại khu vực xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng đang đánh bạc.
Đồng chí Trung tá Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Đã triển khai lực lượng đến hiện trường để vây bắt.
Biết tin, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được Nguyễn Văn Nhơn.
trú tại địa phương và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Thấy Nhơn bị bắt, các bị cáo còn lại đã giằng co xô đẩy.
Đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhơn chạy thoát.
Đồng thời có những lời lẽ thô tục hành hung đồng chí Cường.
Và lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo.
Từ 5 tháng đến 17 tháng tù giam.
Khống chế cướp tài sản và sàm sỡ nạn nhân.
Đối tượng Phùng Viết Lợi trú tại quận Cẩm Lệ.
Đã bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tạm giữ hình sự để điều tra.
Sự việc xảy ra vào ngày 13 tháng 6.
Công an xã Hòa Sơn.
Tiếp nhận trình báo của một cô gái 22 tuổi.
Trú tại địa phương về việc vào khoảng.
Hai mươi hai h 30 phút cùng ngày.
Khi trên đường đi bộ về nhà thì bị.
Một nam thanh niên xông ra chặn đường.
Khống chế và lôi vào bụi cây ven đường.
Sam sỡ, sau đó lục soát người.
Cướp một điện thoại di động trị giá 10 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện đã bắt được Phùng Viết Lợi.
Khi đang trên đường bỏ trốn.
Qua đấu tranh, Lợi khai nhận thời gian gần đây.
Hay mật phục ở các tuyến đường tối.
Vắng người qua lại ở khu vực xã Hòa Sơn.
Hòa Ninh. Lợi chờ các cô gái.
Đi về một mình thì xông ra khống chế.
Có hành vi sàm sỡ rồi cướp tài sản.
Ngang nhiên đập phá cửa, thậm chí là.
Đục khoét vách nhà để lẻn vào trộm cắp tài sản.
Thời gian qua trên địa bàn huyện.
Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã diễn ra.
Nhiều vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn như trên.
Gây hoang mang đối với nhiều người dân.
Với quyết tâm cao, công an huyện Thoại Sơn.
Đã mật phục bắt giữ được đối tượng có liên quan.
Góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Lợi dụng gia đình con gái bà Hồ Thị Lan.
Ở ấp Sơn Hòa, xã Vọng Đông.
Huyện Thoại Sơn đi công tác xa.
Đối tượng xấu đã đập các ô cửa kính để lèn vào nhà.
Sau đó ngang nhiên mở khóa cửa chính.
Lấy đi nhiều đồ gia dụng có giá trị.
Và xe máy.
Thậm chí cùng thủ đoạn trên, đối tượng còn trở lại.
Để tiếp tục trộm lần thứ hai.
Hai chồng nhỏ con gái tôi đó là.
Nhà nó cũng không có chắc chắn.
Thì cửa nẻo, cửa rào cũng không có.
Cho nên nó gửi cho tôi.
Tôi cũng nghỉ đi.
Nói đây hồi nào giờ không có trộm cắp.
Mình đâu có ngờ là nó vậy đâu.
Con tôi đi mới 2 tuần là nó vô.
Nó đập kiếng nó chung vô nó lấy đồ.
Còn đối với gia đình chị Lê Thị Như Mai.
Ở ấp Phú Mỹ, xã Định Mỹ, huyện Thoại Sơn.
Các đối tượng theo dõi.
Lợi dụng vách nhà phía sau bằng gỗ của gia đình chị.
Đã hư hỏng nhiều.
Sau đó dễ dàng đục khoét lèn vào nhà.
Lấy đi nhiều tiền mặt và điện thoại di động lúc nửa đêm.
Thường ngày là mình thấy cái vách đó, nó cũng yếu rồi, cũng định sửa rồi nhưng mà cứ ỷ y cứ để hoài vậy đó. Xong rồi không ngờ ăn trộm nó để ý rồi nó vô đường đó. Trước sự liều lĩnh của các đối tượng.
Lực lượng công an huyện Thoại Sơn.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Khoanh vùng các đối tượng nghi vấn.
Sau thời gian theo dõi mật phục.
Lực lượng đã bắt giữ được Nguyễn Trọng Nhân.
sinh năm 2003.
trú tại xã Vọng Đông, huyện Thoại Sơn.
Nhân khai nhận.
Cùng một đối tượng khác là Nguyễn Thanh Nhàn.
Sinh năm 2004.
Cả hai thường theo dõi lối sinh hoạt của các hộ dân.
Nắm được sơ hở sẽ tìm cách đột nhập trộm tài sản.
Chúng tôi cũng mong rằng.
Người dân là hết sức.
Là cảnh giác.
Gìn giữ tài sản.
Như xe Honda thì phải.
Có đi đâu.
Hay là để những nơi nào.
Phải khóa cẩn thận là phải có người.
Ở nhà cửa thì phải.
Làm cửa nẻo cho chắc chắn.
Phải khóa cho an toàn.
Nếu phát hiện.
Những kẻ lạ mặt.
Thì phải báo ngay cho.
Lực lượng công an của chúng tôi.
Có thể thấy các vụ việc xảy ra.
Đa số đều do sự mất cảnh giác của người dân.
Do đó, ngoài sự đấu tranh của lực lượng công an.
Người dân cần có biện pháp tự chủ động.
Bảo vệ tài sản, không để các đối tượng.
Lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Gây nên những hậu quả đáng tiếc.
Cho đến sáng nay.
Lực lượng cứu hộ đã vớt được.
Thi thể một người trong vụ bốn người tắm biển.
Bị đuối nước xảy ra vào chiều tối qua.
Tại bãi tắm Mỹ Á, thị xã Đức Phổ.
Tỉnh Quảng Ngãi. Với hai người được cứu trước đó.
Thì hiện còn một người đang mất tích.
Theo thông tin ban đầu, nhóm 4 người bạn đi tắm biển.
Thì xảy ra đuối nước, người dân phát hiện.
Và đã cứu được hai người gồm.
Nguyễn Quốc Vương và Hoàng Nam Phước.
Đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Sáng nay.
Thi thể Lê Thanh Quang đã được tìm thấy.
Riêng anh Nguyễn Thành Được vẫn chưa tìm thấy.
Lực lượng cứu hộ cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh đang tiếp tục tìm kiếm.
Vừa qua, mạng xã hội xuất hiện.
Nhiều đoạn clip ghi lại hình ảnh.
Người dân truy đuổi một chiếc xe ô tô.
Bị mất lốp do nữ tài xế điều khiển.
Nhưng vẫn cố lưu thông trên đường.
Được biết, nữ tài xế điều khiển phương tiện này.
Có nồng độ cồn trong người vượt quá.
Quy định cho phép.
Liên quan đến vụ việc sáng nay.
Nguồn tin từ đội cảnh sát giao thông công an.
Huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước xác nhận.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn vào chiều.
Ngày mười tháng 7 và đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ nguyên nhân. Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 17 h chiều ngày 10 tháng 7.
Nam thanh niên 33 tuổi.
Chạy xe máy trên tuyến đường liên xã.
Hướng từ thị xã Bình Long đi.
Xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản thì bất ngờ.
Xảy ra va chạm với xe ô tô do nữ.
Tài xế 26 tuổi, chú huyện Hớn Quản.
Điều khiển theo hướng ngược lại. Hậu quả.
Vụ tai nạn khiến cả hai phương tiện hư hỏng.
Nam thanh niên bị thương nhẹ. Tuy nhiên.
Sau tai nạn, tài xế xe ô tô không.
Ở lại hiện trường mà tiếp tục điều khiển.
Xe bỏ đi bất chấp sự truy đuổi.
Chặn xe của người dân. Nữ tài xế.
Đã bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng lại.
Kiểm tra thì nồng độ cồn vượt quá.
mg trên một lít khí thở.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
tuy nhiên sau tai nạn
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định.
Truy nã đối với hai đối tượng cùng với.
Tội trộm cắp tài sản. Đối tượng.
Lại Ngọc Linh, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại thôn.
Đại Hữu, xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc.
Tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Bùi Văn Đề, sinh năm một nghìn.
một nghìn chín trăm chín mươi hộ khẩu thường trú
Tại xóm Bợ, xã Yên Phú, huyện.
Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận.
Quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Đặng Văn Huấn.
Năm 1989, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Bắc Thọ, xã Ngư Lộc.
Huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m74 và có.
Sẹo chấm cách 1 cm sau mép phải.
Tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế.
Quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật.
Sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị.
Cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.